Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng vừa thực hiện lệnh khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối tượng Lê Sơn Lĩnh sinh năm 1992.
Trú tại huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Sơn Lĩnh nguyên là cán bộ của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Từ năm 2016 đến tháng 2 năm 2019, Lê Sơn Lĩnh là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp.
Nên được cơ quan phân công giải ngân hồ sơ vay của một công ty có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Trong những lần mang hồ sơ đến cho giám đốc công ty ký, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Tự ý làm ba kế ước vay số tiền 1,7 tỷ đồng của khoản vay công ty này và chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Sau đó còn chiếm đoạt thêm hai lần tiếp theo vào năm 2019.
Tổng số tiền Lê Sơn Lĩnh đã chiếm đoạt là hơn 2,4 tỷ đồng.
Số tiền trên được Lĩnh dùng để trả nợ cá độ bóng đá và tiêu xài cá nhân.